Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, những sóng lạnh của đợt tăng cường trong đêm ngày hôm qua và sáng nay lại kết hợp với đới gió đông đến đông nam ẩm đã gây ra mưa nhỏ rải rác cho các tỉnh phía Đông Bắc Bộ. Trong
Hôm nay thì khối không khí lạnh đã ổn định về cường độ và trời đã giảm mưa nhanh.
Nhưng mà do trần mây khá dày nên nhiệt độ phổ biến trưa nay ở hầu khắp Đông Bắc Bộ sẽ là 15 đến 17 độ.
Còn đối với phía Tây Bắc Bộ thì nhiệt độ có cao hơn là 18 đến 21 độ.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai thì hiện tượng mưa và mưa nhỏ, mưa phùn sẽ xuất hiện nhiều ở phía Đông Bắc Bộ.
Trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Vì vậy nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Đông Bắc Bộ chỉ khoảng là 16 đến 19 độ.
Riêng đối với phía Tây Bắc Bộ thì mưa xuất hiện ở một vài nơi.
Và có mức nhiệt ban ngày là khoảng 19 đến 22 độ.
Lui xuống các tỉnh thành ở khu vực Trung Bộ.
Thì khối không khí lạnh suy yếu dần đi về cường độ và vùng trung tâm lại lệch ra phía đông.
Nên sự tương tác của đới gió đông bắc với địa hình đón gió ở các tỉnh ven biển miền Trung cũng suy giảm đi.
Vì vậy những cơn mưa rào và rông sẽ chỉ còn xảy ra trong đêm nay và sáng ngày mai.
Sau đó thì mưa sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Khu vực Bắc Trung Bộ trời nhiều mây, mưa nhỏ.
Hiện tượng sương mù xuất hiện vào buổi sáng sớm.
Nhiệt độ ngày mai nhích nhẹ lên khoảng 20 hai mươi ba độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành ven biển Trung và Nam Trung Bộ thì mưa giảm nhanh.
Nên mức độ tăng nhiệt ở khu vực này cao hơn.
Nhiệt độ sẽ tăng dần dịch về phía nam.
Cao nhất sẽ là các tỉnh thành ở khu vực Nam Trung Bộ là 27 đến 30 độ.
Có những nơi trên 30 độ.
Vùng áp thấp hoạt động trên vùng biển ngoài khơi Nam Bộ đã suy yếu và tan đi.
Nên tác nhân gây mưa cho khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ thì không còn nữa.
Thời tiết ở cả hai khu vực này tốt lên rõ rệt.
Với mưa rào chỉ lác đác xuất hiện ở một vài nơi.
Ánh nắng mặt trời lại xuất hiện trở lại vào ngày mai.
Và nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên sẽ là 26 đến 29 độ.
Còn đối với Nam Bộ sẽ là 29 đến 32 độ.
Trên biển, do khối không khí lạnh lệch đông và suy yếu dần về cường độ.
Nên ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Gió thịnh hành thổi theo hướng đông bắc đến đông cấp 4, cấp 5.
Trời nắng, tầm nhìn xa thoáng trên 15 km.
Ngược lại ở vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Lại chịu tác động của những nhiễu động từ phía đông di chuyển vào.
Nên thời tiết chuyển xấu với những cơn mưa rông rải rác.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.